Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác Trung ương và địa phương đã tham dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc với nhân dân ấp Sóc Trà Bê, xã Thanh Sơn, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu với bà con nơi đây, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ sự hân hoan khi đến ấp Sóc Trà Bê, xã Thanh Sơn, huyện Trà Cú để gặp gỡ bà con nhân ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và rất vui khi biết bà con ở đây đạt được nhiều thành tích trong phát triển kinh tế xã hội, trong đoàn kết nhân dân để xây dựng cuộc sống bình yên ở xã nhà.
Chủ tịch Quốc hội cho biết Trung ương, cả nước đang tiếp tục phát triển kinh tế xã hội, đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Trong năm nay có thể sẽ hoàn thành tất cả các chỉ tiêu kinh tế xã hội chủ yếu mà Quốc hội đã giao cho chính phủ. Nhân dịp này.
Chủ tịch Quốc hội đã tặng quà cho 100 học sinh ở xã, thăm tặng quà cho ba bà mẹ Việt Nam anh hùng và một gia đình chính sách.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng 1 tỷ đồng hỗ trợ tỉnh xây dựng nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.